Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là một trong 6 cơ sở dữ liệu quốc gia cốt lõi được chuẩn hóa, số hóa trong tiến trình xây dựng chính phủ điện tử, hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số và xã hội số ở Việt Nam.
Đây là một chủ trương lớn của nhà nước nhằm hướng tới những tiện ích tốt nhất, thuận lợi nhất cho người dân trong quá trình xây dựng và phát triển đất nước.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử là cơ sở nền móng cho mục tiêu số hóa đang được tiến hành khẩn trương rộng khắp trong cả nước.
Thế nhưng một số đối tượng lại có những suy đoán vô căn cứ nhằm gieo rắc hoài nghi trong dư luận bằng những luận điệu xuyên tạc, phá hoại chính sách mới của nhà nước.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật ngày hôm nay, chúng ta cùng nhận diện thủ đoạn của những kẻ đi ngược lại với lợi ích quốc gia, dân tộc, xuyên tạc về thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Trong bối cảnh hiện nay, việc ứng dụng khoa học công nghệ trong công tác quản lý nhà nước là một xu thế tất yếu.
Trong những năm qua, Đảng, Nhà nước ta luôn quan tâm coi trọng ứng dụng phát triển.
Công nghệ thông tin, xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số, kinh tế số và xã hội số.
Nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của các cơ quan nhà nước và phục vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Để đáp ứng nhu cầu đó, đòi hỏi phải có một hệ thống thông tin lõi của toàn bộ công dân Việt Nam.
Để từ đó các ngành, các địa phương kết nối, khai thác phục vụ công tác quản lý nhà nước trên các lĩnh vực.
Đồng thời cải cách hành chính, giúp giảm bớt giấy tờ, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Chính vì vậy, việc xây dựng triển khai dự án dữ liệu dân cư quốc gia và dự án cấp và quản lý căn cước công dân là vấn đề quan trọng, cấp bách.
Đây là một trong những nền tảng để phát triển chính phủ điện tử, hướng tới kinh tế số và xã hội số.
Đồng thời, hai dự án này góp phần quan trọng đổi mới về công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự, nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ của lực lượng công an.
Từ những cái dữ liệu này, trên cơ sở là cái phần mềm, những cái chương trình hoạt động ứng dụng cái công nghệ cao.
Thì chúng ta có thể đưa ra được những số liệu phục vụ cho cái điều hành kinh tế, văn hóa xã hội của đất nước rất quan trọng.
Bố trí dân cư, tạo nguồn lực về lao động, bố trí lao động, đánh giá được độ tuổi lao động, cái nguồn nhân lực lao động.
Cũng như là bố trí dân cư để phục vụ cho cái phát triển kinh tế xã hội từng địa phương, từng vùng miền, từng khu vực.
Cái thứ hai nữa là đảm bảo cái công tác quản lý hành chính về dân cư một cách nó hệ thống, chính xác.
Như vậy là hoàn thành được cái việc này thì từ nay trở đi chúng ta sẽ không bao giờ phải đầu tư kinh phí.
Phải tốn nguồn lực, nhân lực để làm những cái công việc như là tổng điều tra dân số.
Tuy nhiên, trên một số diễn đàn mạng xã hội lại xuất hiện một số thông tin ngược chiều gây nhiễu loạn, nhằm chống phá quyết liệt chủ trương này.
Bằng luận điệu không có căn cứ thực tiễn, những thông tin kiểu đi đâu cũng bị định vị được tung ra nhằm gây tâm lý hoài nghi trong dư luận nhân dân.
Như 6 vấn đề nghiêm trọng về dữ liệu cá nhân trong thẻ căn cước gắn chip.
Gắn chip là để theo dõi nhân dân. Chính phủ, Bộ Công an thu thập dữ liệu cá nhân.
Những thông tin trên xuất hiện dưới nhiều hình thức.
Từ các bài viết cho đến các bình luận đều của một số đối tượng có tư tưởng cực đoan.
Chúng sử dụng các tài khoản mạng xã hội để thu hút, kích động người theo dõi, hùa theo các thông tin không có căn cứ từ thực tiễn, nhằm hướng lái dư luận.
Trong bài viết, chúng lấy dẫn chứng ở Estonia và cho rằng đấy là một cuộc khủng hoảng bảo mật thẻ căn cước điện tử.
Người viết đánh giá cái gọi là sự khủng hoảng ở Estonia vào năm 2017 mà không đưa ra được minh chứng cụ thể nào.
Mà chỉ là sự tự suy đoán.
Sự cố này khiến hơn một nửa dân số vào thời điểm đó phải đối mặt với nguy cơ bị đánh cắp thông tin.
Những thông tin kiểu tung hỏa mù như thế nhằm đánh vào tâm lý của một số người thiếu hiểu biết.
Để từ đó đưa sự hoài nghi vào chủ trương của nhà nước, làm chia rẽ, mất ổn định xã hội.
Những ngày qua, hàng triệu người dân Việt Nam tích cực ủng hộ và tin tưởng chủ trương chính sách cấp đổi thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Có thời điểm ở một số địa phương.
Các điểm tiếp dân đến làm căn cước công dân, mở cửa phục vụ 24 trên 24 giờ.
Mỗi người dân đều tự ý sâu sắc quyền lợi và nghĩa vụ của mình.
Khi đến đây, họ đều muốn có thật nhiều thuận lợi khi không phải mang thật nhiều loại giấy tờ như trước đây.
Mà thay vào đó chỉ cần sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Người dân không hề lo ngại bất kỳ thông tin gì bị lộ lọt.
Bởi xét cho cùng, họ đang sử dụng rất nhiều thiết bị có gắn chip như thẻ ngân hàng ATM.
Điện thoại thông minh.
Máy tính bảng.
Đồng hồ điện tử có phần mềm định vị.
Nhưng họ luôn hướng đến mục tiêu tốt đẹp bằng lý trí của trái tim.
Có trách nhiệm với cộng đồng, xã hội và đất nước.
Họ đón chờ bằng tinh thần yêu nước nồng nàn.
Bằng hành động thiết thực và cả sự biết ơn bởi những tận tụy.